Câu lạc bộ thiện nguyện Vòng tay yêu thương ở thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Hiện có 40 thành viên là đoàn viên, thanh niên và học sinh.
Các thành viên trong câu lạc bộ dù cuộc sống còn khó khăn.
Nhưng các bạn trẻ đã cùng nhau vượt hàng trăm km đến tận vùng sâu vùng xa.
Để chia sẻ, động viên và giúp đỡ những gia đình học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Có thêm nghị lực và điều kiện để vươn lên trong học tập và cuộc sống.
Câu lạc bộ thiện nguyện Vòng tay yêu thương được anh Nguyễn Duy Học.
Một người khuyết tật bẩm sinh ở xã Yali, huyện Crong Park thành lập vào năm 2009.
Với ý nguyện là mang sức trẻ tình nguyện vì cộng đồng, trong những năm qua.
Câu lạc bộ thiện nguyện Vòng tay yêu thương đã vận động các mạnh thường quân.
Nhà hảo tâm hỗ trợ kinh phí hàng tỷ đồng để tổ chức nhiều chương trình tình nguyện vì an sinh xã hội.
câu lạc bộ thiện nguyện vòng tay yêu thương được anh nguyễn duy học
đã huy động hàng chục tình nguyện viên xuống giúp gia đình anh sơn sửa chữa lại nhà cửa để có nơi ở ổn định
Dương Văn Sơn, dân tộc Nùng ở thôn Ia Khiêm, xã Hòa Phong, huyện Crong Bông. Gia đình anh Sơn thuộc hộ nghèo, có 3 người con đang đi học.